Đặc phái viên Mỹ về đàm phán khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran Robert Malley cho biết.
Tehran đã bổ sung các yêu cầu trong cuộc đàm phán mới nhất về hạt nhân.
Tuy nhiên, một số trong những yêu cầu này, cả Mỹ và châu Âu cho rằng không thể đưa ra đàm phán.
Ngoài ra, phái viên này cho rằng Iran đã đạt được bước tiến đáng báo động.
Trong chương trình làm giàu urani của nước này.
Theo ông, Iran có đủ urani làm giàu cấp độ cao để có thể sản xuất bom hạt nhân.
Và có thể làm như vậy tính theo tuần.
Trước đó ngày 29 tháng 6, cuộc đàm phán gián tiếp mới nhất giữa Iran và Mỹ.
Nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015.
Mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA đã kết thúc tại Doha, Qatar. ተቃውሞ ቀፂሉ ዘሎ ምፍላጥካ ኣይኮነን።
Mà không đạt được tiến bộ nào sau 2 ngày đàm phán.
Tiến trình đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran.
Đã rơi vào bế tắc từ tháng 3 năm 2022 do Iran và Mỹ có quá nhiều quan điểm khác biệt.
Iran đã đưa ra một số điều kiện.
Trong đó yêu cầu Washington dỡ bỏ tất cả các biện pháp trừng phạt.
Liên quan thỏa thuận này.
Đồng thời đưa lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran ra khỏi danh sách tổ chức khủng bố.
Tuy nhiên, Washington từ chối các yêu cầu của Tehran.